Thưa quý vị, ngày 26 tháng 5 thì Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam với Huỳnh Văn Giỏi, 69 tuổi về tội hành hạ người khác.
Tất cả các quyết định và lệnh đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn.
Đây là người xuất hiện trong clip chửi bới đánh đập cụ bà 85 tuổi tại mái ấm quán trọ Trăng Khuyết gây bức xúc trên mạng xã hội.
Giỏi làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên quỹ từ thiện và bảo trợ xã hội Trăng Khuyết từ năm 2000.
Được giao nhiệm vụ quản lý quán trọ Mái ấm tình thương quận 12, trực thuộc quỹ từ thiện và bảo trợ xã hội Trăng Khuyết.
Hằng ngày, Giỏi trông coi chăm sóc khoảng 14 cụ già neo đơn cơ nhở không có nơi sinh sống.
Trong quá trình chăm sóc, Dọ đã đánh đập chửi bới cụ bà 85 tuổi.
Bức xúc với hành vi trên, một người đã dùng điện thoại quay lại và đăng tải trên mạng xã hội với mong muốn hành vi này sẽ bị xử lý.
Công an quận 12 tiếp nhận thông tin và khẩn trương vào cuộc điều tra, khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Huỳnh Văn Giỏi về tội hành hạ người khác.
Riêng cụ bà trong vụ việc hiện sức khỏe đã ổn định.